Sau đó chúng ta cần phải có hình thức kiểm tra trực tiếp đối với từng em để phát hiện trong lớp cần bù đắp thêm những lượng kiến thức nào.
Từ đó có sự phối hợp với phụ huynh học sinh, chọn những hình thức giao bài, tăng cường cho học sinh phù hợp.
Về khung thời gian năm học, theo ông Tài, khung thời gian năm học linh hoạt là điều cần thiết để đáp ứng được mục tiêu chất lượng, đảm bảo em nào cũng đạt chất lượng theo mục tiêu yêu cầu đề ra.
Đối với bậc tiểu học, thực chất, linh hoạt trên quy mô nhỏ nhất và kiên trì mục tiêu chất lượng là mục tiêu số một.
Bên cạnh đó cũng phải tính toán để khung thời gian này khi kết thúc tạo nên một thời gian nghỉ vừa phải để chuẩn bị cho một năm học mới đúng tiến độ của khung thời gian năm học bình thường.
Do đó các nhà trường, thầy cô phải tính toán cụ thể để ưu tiên số 1 là mục tiêu chất lượng, mục tiêu hai là có một khoảng thời gian để chúng ta kết thúc năm học.
Để chuẩn bị sẵn sàng và có đủ thời gian các thầy cô giáo thực hiện các lớp tập huấn công tác chuẩn bị cho năm học mới phù hợp.
Liên quan đến kế hoạch triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi trên toàn địa bàn tp hcm.
Từ ngày 14 tháng 2, bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết.
Dự kiến thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho khoảng 970.000 trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho rằng, qua nhận định của các chuyên gia y tế.
Vẫn còn rất sớm để nói về tác động nặng hay nhẹ.
Tuy nhiên, qua theo dõi các trẻ mắc covid mười chín tại tp hcm thường không có diễn tiến nặng và tỷ lệ tử vong ít hơn so với người lớn.
Bà Mai cho biết thêm, tuy vậy chúng ta cần phải cảnh giác đối với nhóm trẻ suy dinh dưỡng vì hệ miễn dịch kém.
Cũng như những trẻ béo phì và có bệnh nền.
Do đó, phụ huynh cần cân nhắc tiêm vaccine cho các con ngay khi đến lượt để tạo miễn dịch tốt.
Đồng thời thực hiện các biện pháp phòng dịch tốt cho trẻ.
Trong khi đó, bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm cho biết.
Hiện tại, Bộ Y tế chưa có hướng dẫn chính thức về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tuy nhiên, Sở Y tế tp hcm đã có văn bản tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tp hcm về kế hoạch tiêm cho trẻ từ 5 tới 11 tuổi.
Để khi Bộ Y tế có hướng dẫn sẽ triển khai ngay.
Theo đó, dự kiến tp hcm có khoảng 970 trẻ từ 5 tới 11 tuổi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó có 950 trẻ đang đi học và 20 trẻ chưa đi học.
Dự kiến thành phố sẽ tiêm mũi một trong vòng 30 ngày và mũi hai là 30 ngày, khoảng cách giữa hai mũi theo quy định của Bộ Y tế.
Ông Nguyễn Hồng Tâm nói, trong khi đợi Bộ Y tế có hướng dẫn cụ thể và Ủy ban Nhân dân thành phố có kế hoạch.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã chủ động tập huấn hướng dẫn các địa phương giám sát tiêm chủng.
Bảo quản vaccine, xử lý các tình huống để chuẩn bị tốt nhất việc tiêm vaccine cho trẻ khi triển khai công tác này.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm nhấn mạnh.
Tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ phải có sự đồng ý của phụ huynh và hoàn toàn trên tinh thần tự nguyện.
Trường hợp gia đình trẻ không đồng ý, về nguyên tắc trẻ vẫn đi học bình thường.
Ngành y tế cố gắng cùng địa phương, nhà trường để vận động.
Thuyết phục phụ huynh cho trẻ tiêm vaccine phòng covid mười chín để bảo vệ tốt nhất cho trẻ.
Trong bối cảnh trẻ em ở mọi độ tuổi đang hoặc sắp quay trở lại trường học.
Nhiều phụ huynh vẫn còn quan ngại trước tình hình dịch COVID-19 vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Mới đây, các bác sĩ nhóm bác sĩ quân y.
Hỗ trợ online chăm sóc điều trị F0 tại nhà đã đưa ra những điều và dấu hiệu.
Cần lưu ý khi chăm sóc trẻ là F0.
Theo các bác sĩ, nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị f tại nhà.
Chăm sóc trẻ là F điều trị tại nhà cần lưu ý.
Đảm bảo vấn đề dinh dưỡng cho trẻ là vấn đề hàng đầu cần quan tâm.
Chia nhỏ bữa ăn, ăn thành nhiều bữa, lựa chọn thực phẩm lỏng, dễ tiêu, giàu năng lượng.
Đảm bảo bù đủ nước điện giải cho trẻ trong trường hợp trẻ có sốt cao.
Liên tục có thể bổ sung oxyron, một số nước hoa quả.
Trẻ trong độ tuổi bú mẹ thì cho bú mẹ nhiều hơn.
Dùng thuốc hạ sốt theo đúng liều lượng và khoảng thời gian.
Mặc quần áo thoáng, bỏ bỉm khi trẻ sốt.
Vệ sinh mũi hằng ngày và vệ sinh thân thể sạch sẽ.
Có những dấu hiệu cần theo dõi.
Theo dõi nhiệt độ ngày hai lần khi sốt.
Ghi lại những diễn biến thời gian dùng hạ sốt, nhiệt độ khi sốt, liều lượng thuốc hạ sốt.
Theo dõi và ghi lại nhịp thở khi ngủ 2 ba lần một ngày.
Theo dõi SPO2 hai lần một ngày nếu có máy.
Quan sát trẻ ăn, trẻ chơi xem có dấu hiệu gì bất thường hay không.
Những dấu hiệu cần báo nhân viên y tế.
Sốt cao liên tục trên 39 độ C.
Thuốc hạ sốt không có tác dụng sau khoảng 1 đến 2 giờ sử dụng.
Sốt cao quá 48 giờ.
Mệt nhiều, ăn uống bú kém hơn.
Thở nhanh, trẻ dưới 2 tháng, trên 60 lần một phút.
Tháng trên 50 lần một phút. 1 đến.
Tuổi trên 40 lần một phút.
Và lớn hơn 5 tuổi là.
Trên 30 lần một phút.
SPO2 bé hơn 96.
Ho cơn dài.
Với trẻ lớn có triệu chứng tức ngực, khó thở.
Trẻ ít chơi, quấy khóc nhiều.
Và một số lưu ý khác.
Tuyệt đối không tự ý sử dụng thuốc kháng sinh.
Chống viêm không có chỉ định với COVID-19 mức độ nhẹ.
Không bội nhiễm.
Không được chủ quan với các dấu hiệu bất thường của bệnh.
Không sử dụng các thuốc sách tay.
Các thuốc không rõ nguồn gốc.
Thuốc chưa được cấp phép.
Thuốc không có trong khuyến cáo điều trị của Bộ Y tế Việt Nam.
Phần lớn trẻ em mắc covid mười chín không triệu chứng.
Hoặc chủ yếu là các triệu chứng ở mức độ nhẹ.
Và hoàn toàn có thể chữa trị được.
Do đó, với những hướng dẫn trên.
Chúng tôi hy vọng có thể giúp các bậc cha mẹ.
Bớt đi phần nào nỗi lo lắng.
Nếu con em mình không may trở thành F.
Bác sĩ nhi khoa Nguyễn Mạnh Cường.
Đã đưa ra một số lời khuyên.
Cũng như hướng dẫn.
Cho các bậc phụ huynh phòng tránh covid mười chín cho trẻ.
Thứ nhất, không đưa trẻ đến trường nếu phụ huynh hoặc trẻ là F, F1.
Đang trong thời gian cách ly tại nhà.
Và bé có biểu hiện sốt, ho, khó thở, v v.
Phụ huynh phải thường xuyên liên lạc với chủ nhiệm lớp và hội trưởng hội phụ huynh.
Để nắm tình hình dịch bệnh ở trường.
Thứ hai, đeo khẩu trang cho phụ huynh và cho trẻ.
Phụ huynh nên chuẩn bị khẩu trang dự phòng cho con.
Để thay thế khi cần thiết.
Đồng thời dặn con luôn đeo khẩu trang đúng cách khi ở trường.
Thứ ba, hướng dẫn trẻ rửa tay với xà phòng.
Hoặc dung dịch sát khuẩn vào các thời điểm.
Trước khi đến trường, sau khi về nhà, sau khi tay bẩn, trước khi ăn, sau khi đi vệ sinh.
Rửa tay theo hướng dẫn của nhân viên nhà trường.
Lưu ý, nên trang bị cho bé thêm dung dịch sát khuẩn mang theo khi đến trường.
Thứ tư, dặn con súc miệng và xịt mũi bằng nước muối thường xuyên.
Bố mẹ có thể chuẩn bị pha sẵn các chai nước muối để con mang đến trường.
Hoặc cũng có thể chuẩn bị các lọ xịt họng, nhỏ mũi bằng nước muối sinh lý 5 đến 6 lần một ngày.
Để làm sạch, làm ẩm niêm mạc mũi.
Thứ năm, đảm bảo con có chế độ ăn uống, ngủ nghỉ và thể dục hợp lý.
Để con có sức khỏe kháng tốt chống lại COVID-19, bé phải được ăn uống hợp lý.
Bố mẹ có thể tham khảo thực đơn dinh dưỡng của bác sĩ.
Ngoài ra, phụ huynh hướng dẫn con tập thể dục nhẹ nhàng mỗi ngày, duy trì thể lực tốt.
Trẻ phải được ngủ đúng giờ, không thức quá 11 giờ gây ảnh hưởng đến giấc ngủ.
Thứ sáu, kiểm tra giám sát sức khỏe của trẻ thường xuyên.
Đo nhiệt độ cho con hai lần một ngày, mỗi lần đo ở nhiệt kế trong 5 phút.
Đo SPO2 hai lần một ngày.
Trẻ nhỏ nên đo ngón chân cái nếu ngón tay không đo được.
Thứ bảy, giữ khoảng cách giữa các con.
Phụ huynh và giáo viên dặn dò, hướng dẫn các bé trong lớp học cần ngồi đúng khoảng cách.
Đảm bảo an toàn và học hiệu quả.
Tránh để các con chơi đùa mệt quá dẫn đến tháo khẩu trang trong khi chơi đùa.
Thứ tám, hạn chế trẻ tiếp xúc, dùng chung các đồ vật.
Bố mẹ nên chuẩn bị đầy đủ.
Dụng cụ học tập, các vật dụng cá nhân, tránh tình trạng thiếu dẫn đến con phải mượn bạn và dùng chung.
Hướng dẫn trẻ bỏ các thói quen xấu như cắn ngậm bút khi học, không đưa tay lên mũi miệng.
Sát trùng mặt bàn học và các dụng cụ học tập.
Thay quần áo mỗi ngày khi con đi học về.
Thứ chín, phụ huynh phải phối hợp với nhà trường.
Gia đình cần thực hiện những hướng dẫn của nhà trường trong phòng chống dịch covid mười chín.
Và thứ 10, đưa bé đi tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín đầy đủ và đúng độ tuổi theo yêu cầu nhà trường và y tế.